Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 4 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổ chức phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4 năm 2023 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Các đại biểu sẽ tập trung cho ý kiến vào một số dự án luật quan trọng sẽ được đưa ra xem xét tại kỳ họp thứ 7 của Quốc hội.
Khai mạc phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, dự kiến tại kỳ họp thứ 7 sẽ có 10 dự án luật trình lần đầu.
Song trong phiên họp lần này chỉ xem xét 5 dự án đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Các dự án luật sửa đổi bổ sung được xem xét gồm luật công chứng, luật phòng chống mua bán người, luật phòng không nhân dân.
Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, Luật công đoàn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần đầu vào dự án luật phòng không nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đây là luật hoàn toàn mới để thể chế hóa quan điểm chủ trương của Đảng ta về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đã được thông qua bằng nghị quyết số 44 năm 2023 tại Hội nghị Trung ương 8.
Nhìn chung các dự án sửa đổi bổ sung đưa ra lần này phải xem xét thông qua theo quy trình hai kỳ họp.
Riêng dự án luật phòng không nhân dân nếu bảo đảm chất lượng có thể xem xét thông qua ngay lần đầu trình Quốc hội.
Trong phiên họp chuyên đề lần này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến vào dự thảo nghị quyết về vị trí việc làm đối với đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương.
Cán bộ công chức thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phạm vi là áp dụng cho một là đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở trung ương.
Thứ hai là cán bộ thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thứ ba là văn phòng Quốc Hội.
Thứ tư là Viện Nghiên cứu Lập pháp.
Thứ năm là Tòa án nhân dân tối cao.
Thứ sáu là Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và thứ bảy là kiểm toán nhà nước.
Thì báo cáo đồng chí, phạm vi của nghị quyết này nó khá rộng như vậy.
Theo cái phân công Đảng đoàn Quốc hội và Ủy ban thường vụ Quốc hội phải xem xét.
Quy định cái vị trí việc làm đối với các cái chức danh này.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Tổng thư ký Văn phòng Quốc hội cùng Hội đồng Dân tộc và các ủy ban.
Tăng cường phối hợp với chính phủ và các cơ quan trình.
Để sớm có tài liệu xem xét các dự án, dự thảo nghị quyết chưa được xem xét.
Tại phiên họp chuyên đề lần này nhằm chuẩn bị kỹ cho kỳ họp thứ 7 vào tháng
Trong phiên họp chuyên đề pháp luật vào sáng nay.
Các đại biểu nghe và cho ý kiến vào dự án luật phòng chống mua bán người sửa đổi.
Sau 12 năm triển khai thi hành, luật phòng chống buôn bán người đã đặt ra yêu cầu cần thiết.
Phải tiến hành sửa đổi, bổ sung nhằm thể chế hóa quan điểm của Đảng về công tác phòng chống mua bán người.
Bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật và tương thích với điều ước quốc tế.
Giải quyết những tồn tại, khó khăn, vướng mắc, bất cập trong quá trình thực hiện luật phòng chống mua bán người.
Năm 2011, đáp ứng yêu cầu thực tiễn của công tác phòng chống mua bán người hiện nay và trong thời gian tới.
Dự thảo luật gồm 8 chương 66 điều.
So với luật phòng chống mua bán người năm 2011, dự thảo luật sửa đổi bổ sung nội dung 52 trên 58 điều.
Xây dựng mới 9 điều, bỏ 1 điều, tập trung vào các nội dung cơ bản.
Dự luật bổ sung quy định về khái niệm mua bán người, sửa đổi bổ sung quy định về căn cứ xác định nạn nhân.
Và quy định về các nguồn tài liệu, chứng cứ để xác định nạn nhân cùng một số căn cứ khác.
Để xác định nạn nhân.
Dự luật cũng bổ sung những quy định nâng cao chế độ hỗ trợ đối với nạn nhân so với quy định của luật hiện hành.
Như tất cả nạn nhân có nguyện vọng trở về nơi cư trú được hỗ trợ các khoản chi phí đi lại và tiền ăn để trở về nơi cư trú.
Được xem xét hỗ trợ chi phí khám chữa bệnh, được hỗ trợ để ổn định tâm lý.
Tất cả nạn nhân được trợ giúp pháp lý, khi trở về nơi cư trú được xem xét hỗ trợ học nghề.
Tạo điều kiện để có việc làm, ổn định cuộc sống. Thưa quý vị, thời gian qua, báo chí phản ánh về một số bất cập trong
Của chủ đầu tư trường phổ thông liên cấp quốc tế Mỹ và xử lý hoạt động giáo dục của nhà trường.
Bảo đảm đúng quy định của pháp luật, quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của học sinh.
Thực hiện nghiêm việc rà soát, tăng cường công tác kiểm tra thanh tra các trường trên địa bàn đang giảng dạy chương trình tích hợp.
Và các trường có yếu tố nước ngoài để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh những sai phạm có thể xảy ra từ sớm từ xa, nguy cơ khi mới manh nha.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương hoàn thiện các quy định về điều kiện đầu tư và hoạt động trong lĩnh vực giáo dục.
Trong đó có các giải pháp tăng cường quản lý các loại hình trường có yếu tố nước ngoài đang thực hiện việc liên danh.
Liên kết và triển khai các chương trình tích hợp, chương trình quốc tế, chương trình liên kết với nước ngoài.
Thực hiện rà soát kiểm tra các trường có yếu tố nước ngoài trên toàn quốc đang giảng dạy chương trình tích hợp.
Chương trình quốc tế, chương trình liên kết với nước ngoài để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và xử lý các vi phạm nếu có.
Thủ tướng Chính phủ giao Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà theo dõi, chỉ đạo xử lý dứt điểm vấn đề này.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký quyết định phê duyệt đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Nha Trang đến năm 2040.
Theo quyết định này, quy mô lập quy hoạch thành phố Nha Trang có tổng diện tích đất tự nhiên là 26.736 ha.
Theo quy hoạch được phê duyệt, thành phố Nha Trang được tổ chức thành 14 phân vùng đô thị đa trung tâm.
Trọng tâm là giải đô thị ven biển và các trung tâm gắn với các khu vực cảnh quan, các hệ sinh thái đặc thù.
Mục tiêu của quy hoạch là phát huy thương hiệu thành phố du lịch nghỉ dưỡng biển đối với quốc gia và quốc tế.
Thông qua nâng cấp chất lượng không gian và du lịch đô thị, hấp dẫn các nhà đầu tư du lịch đẳng cấp quốc tế.
Đa dạng hóa sản phẩm du lịch, khai thác bền vững tài nguyên du lịch hiện có với nét nổi bật đặc hữu là chuỗi không gian ven biển.
Không gian đảo và không gian sinh thái, đồng thời cụ thể hóa mục tiêu, định hướng xây dựng, phát triển tỉnh Khánh Hòa.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 theo nghị quyết số 09 của Bộ Chính trị và quy hoạch tỉnh Khánh Hòa.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Thưa quý vị, từ tháng 4 năm 2020.
Nhiều chính sách mới có hiệu lực như sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Không xét danh hiệu lao động tiên tiến với người tuyển dụng dưới 6 tháng.
Quy định mới về xét danh hiệu thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú.
Từ ngày 22 tháng 4 năm 2024, thông tư số 02 năm 2024 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chính thức có hiệu lực.
Thông tư sửa đổi bổ sung việc tổ chức thi 5 bài thi, gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Ngoại ngữ gồm có tiếng Anh, tiếng Nga, tiếng Pháp, tiếng Trung Quốc, tiếng Đức, tiếng Nhật và tiếng Hàn.
Một bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên, một bài thi tổ hợp khoa học xã hội để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh giáo dục trung học phổ thông thuộc đối tượng quy định phải dự thi 4 bài thi.
Gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi tổ hợp do thí sinh tự chọn.
Cũng có hiệu lực trong tháng 4 năm 2024, thông tư số 01 năm 2024 của Bộ Nội vụ quy định biện pháp thi hành luật thi đua khen thưởng.
Và Nghị định số 98 ngày 31 tháng 12 năm 2023 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của luật thi đua khen thưởng.
Thông tư quy định rõ việc bình xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến trong một số trường hợp cụ thể được thực hiện như sau.
Cá nhân tham gia chiến đấu, phục vụ chiến đấu hoặc có hành động dũng cảm cứu người, cứu tài sản của nhà nước, của nhân dân dẫn đến bị thương tích.
Được tính để bình xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến.
Cá nhân được cử tham gia đào tạo bồi dưỡng ngắn hạn chấp hành tốt quy định của các cơ sở giáo dục đào tạo, bồi dưỡng.
Thì thời gian học tập được tính vào thời gian công tác tại cơ quan, tổ chức, đơn vị để được bình xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến.
Và đặc biệt không xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến đối với các cá nhân mới tuyển dụng dưới 6 tháng.
Từ ngày 15 tháng 4, Nghị định 25 của Chính phủ về xét danh hiệu thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú sẽ có hiệu lực.
Cụ thể, thầy thuốc ưu tú là những cá nhân có tài năng xuất sắc trong nghiên cứu, phát triển khoa học, kỹ thuật, công nghệ về y tế.
Đạt được một trong các tiêu chuẩn như chủ nhiệm ít nhất hai nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp cơ sở.
Là tác giả của ít nhất một sáng kiến được ứng dụng mang lại hiệu quả cao, có phạm vi ảnh hưởng rộng rãi.
Là chủ nhiệm của ít nhất một nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp cơ sở.
Và thành viên nghiên cứu chính thực hiện ít nhất một nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp bộ, tỉnh.
Đã được nghiệm thu, kết quả đánh giá xếp loại ở mức đạt trở lên.
Đối với danh hiệu Thầy thuốc nhân dân được xét tặng cho cá nhân đã được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Thầy thuốc ưu tú.
Đạt các tiêu chuẩn theo quy định.
Vào sáng nay ngày 1 tháng 4, Tổng cục Thống kê đã tổ chức lễ ra quân điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ năm 2024.
Cuộc điều tra nhằm mục đích thu thập thông tin về dân số và nhà ở.
Làm cơ sở để đánh giá tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội thời kỳ 2021.
Điều tra dân số và nhà ở sẽ được đồng thời thực hiện trên phạm vi cả nước tại 63 tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương và ở tất cả các quận, huyện, thị xã.
Thành phố thuộc tỉnh, ngoại trừ 4 huyện đảo nhỏ.
Điều tra giữa kỳ thu thập thông tin về nhân khẩu học của các thành viên hộ.
Thông tin về di cư, giáo dục, hôn nhân, thông tin về lịch sử sinh của nữ từ 10 đến 49 tuổi.
Thông tin về người chết của hộ và thông tin về nhà ở và điều kiện sống của hộ.
Đặc biệt tại kỳ điều tra này, cơ quan thống kê sẽ bắt đầu điều tra thông tin của người nước ngoài cư trú tại Việt Nam.
Thời gian thu thập thông tin trong điều tra dân số và nhà ở năm 2024 bắt đầu từ ngày 1 tháng 4.
Năm 2024 đến ngày 30 tháng 4 năm 2024. Kết quả điều tra toàn bộ sẽ được công bố vào tháng 11 đến tháng 12 năm 2024.
Các báo cáo phân tích chuyên đề sẽ được công bố vào năm.
2025. Vào ngày 31 tháng 3, chi bộ Công đoàn Doanh nghiệp thuộc Đảng ủy Khu Kinh tế Hải Phòng tổ chức lễ kết nạp Đảng.
Cho 36 cán bộ công đoàn, công nhân lao động ưu tú tại 16 doanh nghiệp trong các khu công nghiệp là An Dương, Đình Vũ, Nhật Bản, Tràng Duệ và VSIP.
Các đơn vị tổ chức doanh nghiệp Hải Phòng xác định việc giới thiệu các quần chúng ưu tú cho Đảng phải gắn liền với việc xây dựng các tổ chức công đoàn, tổ chức riêng các lớp bồi dưỡng nhận thức về Đảng để thuận lợi nhất cho các trường hợp tham gia.
Chi bộ công đoàn doanh nghiệp tiếp tục đổi mới công tác phát triển Đảng như mẫu hóa hồ sơ, khai lý lịch qua file mềm, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan an ninh, thúc đẩy việc xác minh lý lịch cho quần chúng ưu tú.
Tính đến hết quý 1 năm nay, Đảng bộ Khu kinh tế Hải Phòng có 29 tổ chức đảng, 5 đảng bộ, 24 chi bộ, với tổng số hơn 1.000 đảng viên.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt tạo sự minh bạch, tạo điều kiện thuận tiện, có lợi không chỉ cho người tiêu dùng mà còn cho cả đơn vị cung cấp.
Đó là thuận tiện trong quá trình giao dịch hàng hóa, quản lý dòng tiền, luồng tiền.
Ngoài ra, các hệ thống liên quan như dịch vụ công cũng được thúc đẩy thông qua việc thanh toán điện tử.
Thưa quý vị, cùng với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, Bộ.
Biên phòng Thanh Hóa đang nỗ lực tuyên truyền, xử lý các trường hợp vi phạm về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định, qua đó góp phần xây dựng nghề cá phát triển bền vững, phù hợp với quy định của quốc tế.
Từ đầu năm đến nay, cùng với nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, đồn biên phòng Hải Hòa đã phân công cán bộ đến từng nhà ngư dân.
Vận động ký cam kết chấp hành các quy định khai thác thủy sản cho 553 phương tiện.
Đơn vị cũng tổ chức hơn 100 giờ tuyên truyền.
Trên hệ thống loa truyền thanh về chống khai thác thủy sản bất hợp pháp cho ngư dân.
Bà con ngư dân cùng nhau mà để làm đánh bắt đó thì hãy tuyên truyền với nhau đánh bắt cho và còn khơi không xâm phạm được vùng biển nước ngoài.
Thứ nữa là không quýnh vùng lộng.
Tuần tra kiểm soát tại các cửa lạch và các bãi ngang ven biển, đẩy mạnh xử lý vi phạm hành chính đối với những tàu cố tình vi phạm.
Tại các cửa sông, cửa lạch, lực lượng biên phòng triển khai trực 24 trên 24 giờ, xác định vị trí neo đậu của tàu chưa đăng ký, chưa đăng kiểm, chưa cấp giấy chứng nhận khai thác thủy sản, tập trung xử lý các phương tiện cố tình trốn tránh kiểm tra, kiểm soát của lực lượng chức năng.
Với phương châm liên kết chặt chẽ, phối hợp nhịp nhàng, hợp tác sâu rộng, tỉnh Hà Giang đặt mục tiêu đến năm 2025 đưa du lịch trở thành ngành kinh tế trọng điểm, thu hút trên 3 triệu lượt du khách.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt 20.600 tỷ đồng, tạo việc làm cho trên 20.000 lao động trực tiếp.
Vào tối qua 31 tháng 3, tại đảo Cát Bà, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ hội kỷ niệm 65 năm ngày Bác Hồ về thăm Cát Hải.
Tháng 3 năm 1959, 31 tháng 3 năm 2024, khai mạc du lịch Cát Bà năm 2024. Sự kiện đã thu hút một lượng lớn du khách trong và ngoài nước đến với Cát Bà.
Lễ hội kỷ niệm 65 năm ngày Bác Hồ về thăm Cát Hải và khai mạc du lịch Cát Bà năm 2024 là hoạt động nhằm tiếp tục tuyên truyền sâu rộng tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Cũng như truyền thống anh hùng của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân huyện Cát Hải trong nỗ lực thực hiện lời dạy của.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cách đây 65 năm khi người về thăm Cát Hải. Đây cũng là dịp để đẩy mạnh công tác tuyên truyền, quảng bá, tôn vinh và phát huy giá trị của di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long, quần đảo Cát Bà vừa được UNESCO công nhận.
Với 10 hoạt động sôi nổi như hội trại tuổi trẻ Cát Hải, 65 năm làm theo lời Bác, ngày hội khinh khí cầu, giải đua thuyền rồng, chương trình nghệ thuật Cát Bà Xanh và màn bắn pháo hoa tầm thấp.
Cho thấy sức hút từ các yếu tố truyền thống được kết hợp nhuẩn nhuyễn, linh hoạt với hiện đại.
Sau một tuần diễn ra sôi nổi với nhiều sự kiện, hoạt động phong phú, đa dạng, tuần lễ văn hóa thể thao du lịch Amazing Bình Định Fest 2024 đã chính thức khép lại.
Sự kiện đã thu hút hơn 50.000 lượt du khách đến xem và cổ vũ cho các hoạt động, sự kiện giao lưu, kết nối văn hóa, thể thao và du lịch.
Hai sự kiện điểm nhấn của tuần lễ là.
Giải vô địch thế giới mô tô nước ABP Aquabike World Championship và giải vô địch thế giới thuyền máy nhà nghề UIM F1 H2O World Championship đã thành công, thể hiện tầm cỡ quốc tế ngay trong lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, cùng sự hỗ trợ của các ban, bộ ngành trung ương, tỉnh Bình Định đã có nhiều hoạt động xúc tiến, kêu gọi đầu tư với sự tham dự của gần 500 doanh nghiệp cùng các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Lễ bế mạc tuần lễ văn hóa, thể thao, du lịch Amazing Bình Định Fest 2024 được tổ chức hoành tráng.
Công phu, là món quà ý nghĩa được địa phương dành tặng cho người dân và du khách, khép lại chuỗi sự kiện độc đáo và sôi động. Hãy được vinh danh cùng chụp chung một tấm hình kỷ niệm giây phút đặc biệt này.